Để giúp người Mã Liềng thuộc dân tộc Chứt tại xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình thay đổi tập quán du canh, sống chủ yếu dựa vào rừng.
Những năm qua, huyện Tuyên Hóa đã phối hợp với các đơn vị hỗ trợ thực hiện các mô hình trồng rừng, phát triển chăn nuôi để ổn định sản xuất.
Trồng sen vào các khu rừng tự nhiên hàng vạn cây gỗ quý như vàng tim, lim, táu.
Điều này không chỉ góp phần quan trọng tái tạo và bảo vệ rừng đầu nguồn mà còn giúp người dân tăng thêm thu nhập, bảo đảm sinh kế lâu dài.